Bắc qua sông Kinh Môn, tỉnh Hải Dương từ ngày 6 tháng 3 đã khiến việc đi lại vận chuyển hàng hóa của người dân, doanh nghiệp gặp rất nhiều khó khăn.
Hiện nay, các cơ quan chức năng đang nỗ lực xử lý sự cố nghiêm trọng này. Ghi nhận tiếp theo của truyền hình Công an Nhân dân.
Theo Ủy ban Nhân dân tỉnh Hải Dương, trung bình mỗi ngày có khoảng 3.000 phương tiện qua cầu An Thái.
Từ khi cầu bị tàu HP 3016 đâm hỏng, các phương tiện vận tải có trọng tải lớn đã không thể qua lại cây cầu này.
Theo thông báo phân luồng giao thông phục vụ thi công sửa chữa cầu An Thái của Sở Giao thông Vận tải Hải Dương.
Các phương tiện như xe tải, xe container.
Phải đi đường vòng để tới huyện Kinh Môn.
Do đó, nhiều tài xế xe tải đã chọn phương án gần nhất là đi qua phà Mây, cách cầu An Thái khoảng 7 km.
Tuy nhiên, do lượng phương tiện quá lớn nên phà Mây thường xuyên ùn ứ.
Dự kiến về đến đây thì khoảng còn 4 chuyến phà này nữa, không biết mỗi chuyến nó chạy được bao nhiêu thời gian.
Thì nếu mà đi lộn lại thì về Tiền Trung ra Sao Đỏ, về Mộ Khê mới về được cái nhà.
Đi như thế thì nó mất khoảng cỡ vào vòng.
Nếu mà để đi.
Trung bình tốc độ ông Tung nó phải mất vào 1 tiếng rưỡi nữa, đến 1 tiếng rưỡi nữa thì mới về.
Vâng, trước em đi làm 5 giờ chiều về, bây giờ.
Mới về đến nhà. Vâng. Anh thấy tình trạng ùn tắc ở đây có diễn ra nghiêm trọng không?
Quá nghiêm trọng luôn anh ạ.
Đấy, em phải chờ tính vào kia là hơn cây số đấy.
Hơn cây.
Vâng.
Ngày nào cũng thế à?
Ngày nào cũng thế, từ ngày gãy cầu ngày nào cũng thế ạ.
Hiện nay, dù bến phà Mây còn một chiếc phà dự phòng, nhưng do khúc sông rất hẹp.
Nếu đưa cả hai chiếc vào hoạt động sẽ tiềm ẩn nguy cơ tai nạn.
Để đảm bảo cho phà Mây và các tuyến phà đò ngang sông Kinh Thầy hoạt động sau sự cố cầu An Thái.
Sở Giao thông Vận tải Hải Dương cùng chính quyền các địa phương đã cử lực lượng cảnh sát giao thông.
Thanh tra giao thông túc trực tại các bến phà để điều tiết giao thông.
Dứt khoát là phải ùn rồi. Vì thế này nhé, chúng tôi một vòng của nó từ đây sang bên bờ Kinh Môn.
Thì nó phải mất 20 phút. Chúng tôi nhận được thông báo của Sở Giao thông Vận tải Hải Dương.
Đảm bảo chạy liên tục 3 ca.
Phòng cảnh sát đường thủy đội tuần tra kiểm soát số 2 đã thành lập tổ công tác.
Đi kiểm tra, tuyên truyền, nhắc nhở đến các chủ bến, người lái phương tiện, người lái đò.
Về luật an toàn giao thông đường thủy, đảm bảo mọi vấn đề an ninh an toàn.
Theo lãnh đạo Sở Giao thông Vận tải tỉnh Hải Dương.
Dự kiến ngày 11 tháng 3, đơn vị thi công sẽ tiến hành lao lắp dầm tạm để xử lý thanh dầm biên cầu An Thái.
Bị tàu HP 3016 đâm hỏng, đồng thời giải phóng con tàu này.
Mục tiêu đặt ra là trước ngày 12 tháng 3 sẽ đưa vào khai thác an toàn một chiều.
Cho các phương tiện xe ô tô, xe máy và người đi bộ.
Trước ngày 5 tháng 5 sẽ hoàn thành toàn bộ công tác sửa chữa, khắc phục sự cố này.